Lấy nước đợt 3 cho vụ đông xuân 2019-2020 sẽ được bắt đầu từ 0 giờ ngày 19 tháng 2 đến 24 h ngày 21 tháng 2.
Trong 3 ngày này, mực nước sông Hồng sẽ phải duy trì từ 1,5 m trở lên tại trạm Thủy văn Sơn Tây.
Đến thời điểm hiện tại, hầu hết các diện tích lúa vụ đông xuân 2019-2020 thuộc khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Đã cơ bản được cấp đủ nước tưới.
Chỉ còn một số diện tích thuộc vùng phụ trách cấp nước của trạm bơm giã chiến Phù Sa, thành phố Hà Nội chưa đủ nước.
Để bảo đảm cung cấp đủ nước phục vụ gieo cấy và tiết kiệm nguồn nước xả, Hà Nội cần vận hành tối đa các công trình thủy lợi hiện có.
Để khẩn trương lấy nước, tổ chức lấy nước, thực hiện các biện pháp gia cố bờ vùng bờ thửa để giữ nước trên ruộng, bảo đảm chống thất thoát và lãng phí nước.